Trong 24 giờ qua, Hà Nội ghi nhận 538 ca mắc Covid-19 mới, phân bố nhiều nhất tại Hoàng Mai và Hà Đông.
Sở Y tế Hà Nội thông tin, từ 18 h ngày 10 tháng 5 đến 18 h ngày 11 tháng 5.
Trên địa bàn thành phố ghi nhận 538 ca mắc covid 19 mới, gồm 155 ca cộng đồng và 383 ca đã cách ly.
Số ca mắc mới phân bố tại 138 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hoàng Mai 42, Hà Đông 41, Đông Anh 38, Long Biên 37, Nam Từ Liêm 36.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay là 1.593.938 ca.
Bộ Y tế vừa có văn bản gửi Sở Y tế các tỉnh thành phố, Viện Vệ sinh Dịch tễ, Viện Pasteur.
Cục Y tế, Bộ Công an, Cục Quân y, Tổng cục Hậu cần, Bộ Quốc phòng và Y tế ngành về việc tiêm vaccine phòng COVID-19 liều nhắc lại lần 2, mũi 4.
Theo Bộ Y tế, đến ngày 4 tháng 5 năm 2022, cả nước đã triển khai tiêm chủng được khoảng 215 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Tỷ lệ bao phủ liều cơ bản cho người từ 18 tuổi trở lên đạt xấp xỉ 100%, tỷ lệ bao phủ mũi 1, mũi 2 cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi lần lượt là 100% và 96.
Tỷ lệ tiêm mũi ba liều nhắc lại cho người từ 18 tuổi trở lên đạt 57,5%, tỷ lệ bao phủ mũi một cho trẻ em từ 5 tuổi đến dưới 12 tuổi là 13.